Tại Hà Nội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tới dự lễ kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam tại Trường Đại học Kinh tế Quốc dân.
Trải qua 63 năm xây dựng, trường Đại học Kinh tế Quốc dân đã phát triển thành một cơ sở đào tạo lớn có truyền thống, uy tín cao trong và ngoài nước.
Nhà trường hiện có 47 ngành, chương trình đào tạo cử nhân, 1.400 tiến sĩ và gần 14 thạc sĩ đã tốt nghiệp.
Nhiều sinh viên, học viên của trường đã trở thành những nhà lãnh đạo chủ chốt, nhà nghiên cứu, quản lý đầu ngành, các nhà lãnh đạo nhiều tập đoàn, doanh nghiệp lớn của đất nước, nắm giữ trọng trách phát triển nền kinh tế và khoa học kinh tế của đất nước.
Trường cũng là đầu mối hợp tác nghiên cứu có uy tín tại Việt Nam của các trường đại học, viện nghiên cứu quốc tế đến từ hơn 100 tổ chức giáo dục thuộc hơn 30 quốc gia trên thế giới.
Phát biểu tại buổi lễ, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, trong bối cảnh xây dựng nền kinh tế tri thức, tích cực chủ động tham gia cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư, các trường đại học ở Việt Nam, trong đó có Đại học Kinh tế Quốc dân, có vai trò rất quan trọng, góp phần thiết thực vào việc đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao cho nền kinh tế.
Trường Đại học Kinh tế Quốc dân quan tâm tập trung nâng cao chất lượng đào tạo, thực hiện đổi mới nội dung chương trình đào tạo gắn với đặc điểm tính chất của nền kinh tế thị trường.